Về tội gây rối trật tự công cộng. Vào tối ngày 29 tháng 5, Hậu và Trưởng xảy ra mâu thuẫn trong lúc uống cà phê. Hậu đã rủ thêm người tìm đánh Trưởng. Trong lúc xô xát, Âu cầm dao chém liên tiếp vào nhóm của Hậu khiến Hậu tử vong tại chỗ, hai người khác bị thương được đưa đi cấp cứu. Sau khi gây án, Âu đã đến cơ quan công an để đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Ninh Bình vừa khởi tố 5 bị can về tội vi phạm quy định về hoạt động bán đấu giá tài sản. Theo kết quả điều tra, vào tháng 11 năm ngoái, công ty hợp danh đấu giá tài sản Tuấn Linh ở phường Tân Thành, thành phố Ninh Bình.
Tổ chức đấu giá tài sản là quyền sử dụng 74 lô đất.
Trước và trong quá trình tham gia đấu giá 26 lô đất, các đối tượng trên đã tổ chức kêu gọi lôi kéo khoảng 20 người.
Có hồ sơ tham gia đấu giá tại hai khu này để thông đồng dìm giá nhằm tạo điều kiện cho người trong nhóm.
Chúng đấu giá với mức giá thấp hơn thực tế, gây thiệt hại cho nhà nước gần 20 tỷ đồng. Lợi dụng nhu cầu của một số người dân muốn theo dõi vị trí, đọc trộm tin nhắn trên các thiết bị cá nhân của người khác.
Thể theo dõi thiết bị cá nhân của người khác. Mỗi nạn nhân bị Hùng chiếm đoạt từ 2 cho đến 10 triệu đồng. Ban chuyên án xác định số tiền giao dịch liên quan đến hành vi lừa đảo của đối tượng từ năm 2021 đến nay là hơn 2 tỷ đồng.
Công an tp Huế vừa làm rõ nhiều đối tượng liên quan đến việc xin tiền người đến thăm mộ tại nghĩa trang tp Huế.
Khi phát hiện có người đến thăm mộ thì các đối tượng này đã chủ động đến quét dọn, chặt phát cây xung quanh mộ.
Sau đó xin tiền.
Bước đầu lực lượng công an giả soát xác định có 14 đối tượng thuộc nhiều nhóm khác nhau.
Công an phường An Tây, đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tp Huế đã làm việc với các đối tượng.
Cho cam đoan cam kết yêu cầu chấm dứt việc xin tiền tại nghĩa trang.
Đồng thời lực lượng công an sẽ tăng cường tổ chức tuần tra nhằm phát hiện và có biện pháp xử lý đối với số đối tượng này.
Phần cuối là thông tin truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
công an tp hoa kỳ
Phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng Vũ Thị Oanh, sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 1, thị trấn Phố Lu, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, có sẹo chấm ở đầu lông mày trái.
Và đối tượng Đảng Phù Cản, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại bản Hủy Hốc, xã Nậm Kè, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Cũng phạm tội mua bán trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Quốc Oai, Hà Nội là đối tượng Tạ Viết Dũng, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú xã Hoàng Văn Thụ, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội, cao 1m70 và có sẹo chấm cách mũi trái 1 cm.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.